Chính phủ vừa ban hành nghị quyết 08 về chương trình hành động của Chính phủ thực hiện nghị quyết số 19 ngày 25 tháng 10 năm 2017 của Hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Trung ương khóa 12 về tiếp tục đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Theo đó, phấn đấu đến năm 2021, giảm tối thiểu bình quân cả nước 10% bằng gần 5.800 đơn vị sự nghiệp công lập và 10% bằng hơn 200.300 biên chế sự nghiệp hưởng lương từ ngân sách nhà nước so với năm 2015. Có 10% bằng gần 5.800 đơn vị tự chủ tài chính, giảm bình quân 10% chi trực tiếp từ ngân sách nhà nước cho các đơn vị sự nghiệp công lập so với giai đoạn.
2011-2015, hoàn thành cơ bản việc chuyển đổi các đơn vị sự nghiệp kinh tế và sự nghiệp có đủ điều kiện thành công ty cổ phần, trừ các bệnh viện và trường học. Hoàn thành lộ trình tính giá dịch vụ sự nghiệp công, tính đủ tiền lương, chi phí trực tiếp, chi phí quản lý và khấu hao tài sản đối với một số lĩnh vực cơ bản như y tế, giáo dục đào tạo, giáo dục nghề nghiệp.
Đến năm 2025, tiếp tục giảm tối thiểu bình quân cả nước 10%, bằng gần 5.200 đơn vị sự nghiệp công lập và 10%, bằng hơn 184.800 biên chế sự nghiệp hưởng lương từ ngân sách nhà nước so với năm 2021. Chấm dứt hợp đồng lao động không đúng quy định trong các đơn vị sự nghiệp công lập.